Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo có thêm 2 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thuộc chùm ca lây nhiễm tại Bệnh viện Việt Đức.
Các trường hợp này hiện đã được cách ly.
Trong khi đó, CDC tỉnh Hà Nam thông báo cập nhật đến 10 giờ sáng nay.
Trên địa bàn tỉnh ghi nhận thêm 20 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều đã được Bộ Y tế cấp mã bệnh nhân.
Như vậy là sau gần 3 tuần kể từ ca bệnh số 687470.
Ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Có kết quả xét nghiệm dương tính vào chiều ngày mười chín.
Thì đến 10 giờ sáng nay, Hà Nam đã ghi nhận tổng cộng 457 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.